Tại Trung tâm Huấn luyện Quốc gia Miếu Môn, Bộ Tổng tham mưu đã tổ chức lễ khai mạc Hội thao bắn súng quân dụng quân đội.
Dân quân tự vệ và hội thi sáng kiến cải tiến mô hình trang thiết bị huấn luyện toàn quân năm.
Hội thao bắn súng quân dụng quân đội, dân quân tự vệ năm 2016 được tổ chức nhằm đánh giá kết quả triển khai.
Thực hiện nhiệm vụ huấn luyện bắn súng theo giáo trình kiểm tra kỹ thuật, chiến đấu bộ binh đối với bộ đội chủ lực.
Bộ đội địa phương và dân quân tự vệ. Thông qua đó, rút kinh nghiệm chỉ đạo nâng cao chất lượng huấn luyện bắn súng.
Đồng thời tuyển chọn, bổ sung lực lượng vận động viên cho đoàn bắn súng quân dụng Quân đội Nhân dân Việt Nam trong thời gian tới.
Tham gia hội thao, hội thi năm nay có hơn 1.700 cán bộ, huấn luyện viên, trọng tài, vận động viên, kỹ thuật viên của 27 đoàn.
Tham gia hội thao bắn súng quân dụng quân đội, dân quân tự vệ, 38 đoàn tham gia hội thi sáng kiến cải tiến mô hình.
Trang thiết bị huấn luyện toàn quân năm 2016.